Thông tin liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu 5 số 5 tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tiêu thụ nguồn xăng dầu không có hóa đơn chứng từ do Mai Thị Dần.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc ở thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021, Nguyễn Đức Dần là cháu chồng của Mai Thị Dần.
Đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng và hơn 2,1 triệu lít dầu diesel không có hóa đơn chứng từ.
Nhập vào kho xăng dầu của công ty Hà Lộc, sau đó giao cho Lê Thị Thùy Linh.
Trú tại thành phố Vũng Tàu liên hệ với một số đối tượng tại 7 đầu mối khác nhau.
Ở các tỉnh phía Nam để mua xăng dầu không có hóa đơn.
Các bị can đã trốn thuế tổng số tiền hơn 15,2 tỷ đồng.